Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, mới đây tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Đã trao tượng trưng số vật tư y tế hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 của chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam.
Tặng chính phủ và nhân dân 8 nước đối tác chiến lược và đối tác toàn diện tại Đông Nam Á, Nam Á và Nam Thái Bình Dương.
Số hàng hỗ trợ bao gồm khẩu trang vải kháng khuẩn, khẩu trang y tế, bộ đồ bảo hộ phòng dịch.
Và sinh phẩm xét nghiệm virus SARS-CoV-2 do Việt Nam sản xuất với tổng trị giá là 420.000 đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng nhấn mạnh trong bối cảnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp và khó lường.
Không quốc gia nào có thể một mình chiến thắng dịch bệnh, tất cả cần đoàn kết và tăng cường hợp tác.
Hỗ trợ lẫn nhau để chung sức vượt qua cuộc khủng hoảng này.
Trên tinh thần đó, Việt Nam mong muốn chia sẻ một phần nguồn lực trong khả năng của mình.
Góp phần cùng người dân và lực lượng tuyến đầu của các nước.
Ứng phó với đại dịch. Nhân dịp này, Thứ trưởng cũng mong muốn chính phủ các nước tiếp tục phối hợp.
Nhất là qua các cơ chế do ASEAN dẫn dắt, tạo thuận lợi cho việc hồi hương công dân của nhau.
Đồng thời tạo điều kiện cho những người ở lại, nhất là du học sinh, ổn định cuộc sống.
Được tiếp cận các dịch vụ thiết yếu, tiếp tục yên tâm làm việc và học tập ở sở tại.